Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An, tỉnh Long An vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Ngọc Huân.
Trú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Long An về hành vi cướp tài sản.
Trước đó qua mạng xã hội, Huân quen biết với một thanh niên ở tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày 26 tháng 1, Huân hẹn gặp người thanh niên này tại thành phố Tân An.
Sau khi gặp nhau, đối tượng bỏ hai viên thuốc ngủ vào ly nước cam.
Khi người thanh niên ngủ say, Huân nhanh chóng chiếm đoạt tài sản.
Gồm một điện thoại di động, 25 triệu đồng, một xe mô tô và tẩu thoát.
Đến ngày 2 tháng 3, công an thành phố Tân An bắt giữ đối tượng trên địa bàn phường 5 thành phố Tân An.
Huân khai nhận do thiếu nợ nên lừa người thanh niên uống thuốc ngủ rồi cướp tài sản.
Ngoài ra, Huân cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp tài sản với thủ đoạn tương tự tại thị trấn.